Triển khai nghị quyết số 55 do Bộ Chính trị ban hành ngày 11 tháng 2 năm 2020 về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Diễn đàn cấp cao về năng lượng Việt Nam năm 2020 do Chính phủ và Ban Kinh tế Trung ương đồng chủ trì vừa khai mạc tại Hà Nội.
Tham dự diễn đàn có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các tổ chức quốc tế, các đại sứ quán tại Việt Nam cùng lãnh đạo các ban bộ ngành từ trung ương tới địa phương.
Phát biểu tại diễn đàn, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, chủ trương đúng đắn về phát triển năng lượng quốc gia đã được Đảng đề ra trong nghị quyết 55.
Song để nghị quyết đi vào cuộc sống, cần sự vào cuộc mạnh mẽ, toàn diện và quyết liệt của chính phủ, của các bộ ngành địa phương.
Cùng cộng đồng doanh nghiệp và toàn xã hội trong thể chế hóa, cụ thể hóa các chủ trương, định hướng đã nêu trong nghị quyết.
Để làm tốt điều này, cần thực hiện phối hợp tốt giữa ba khâu có mối quan hệ hữu cơ với nhau là tuyên truyền.
Quán triệt thực hiện nghị quyết, triển khai thực hiện nghị quyết và hướng dẫn kiểm tra giám sát thực hiện nghị quyết.
Việc tổ chức diễn đàn cấp cao về năng lượng Việt Nam năm 2020 là cách làm sáng tạo trong triển khai thực hiện các nghị quyết lãnh đạo của Đảng.
Để tạo sự đồng thuận cao trong cộng đồng xã hội. Diễn đàn gồm một phiên toàn thể và 4 hội thảo chuyên đề.
Tổ chức theo hình thức hội nghị trực tuyến đến 63 điểm cầu các tỉnh ủy, thành ủy và 30 điểm cầu quốc tế tại 15 quốc gia.